Chuyển sang thông tin về chiến dịch tiêm vaccine COVID-19.
Trong ngày hôm nay ngày 20 tháng 6, lực lượng y tế tiếp tục triển khai nhiều điểm tiêm vaccine phòng Covid-19.
Cho công nhân tại các khu chế xuất, khu công nghiệp và các doanh nghiệp trọng điểm ở tp hcm.
Tại điểm tiêm vaccine ở công ty VNG, khu chế xuất Tân Thuận, quận 7.
Có 1.200 người lao động được tiêm ngừa vaccine covid mười chín.
Ngoài các nhóm có nguy cơ mắc bệnh cao được ưu tiên tiêm miễn phí theo nghị quyết 21 của chính phủ.
Tp hcm ưu tiên triển khai tiêm ngừa cho lực lượng công nhân để đảm bảo an toàn, duy trì hoạt động sản xuất.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 17 khu chế xuất và khu công nghiệp với 280.000 người lao động.
Theo Trung tâm Y tế quận 7, dự kiến trong ngày hôm nay, khoảng 3.000 công nhân của công ty may Nhà Bè.
Và 5 công nhân khu chế xuất Tân Thuận được tiêm chủng.
Việc ưu tiên tiêm vaccine covid mười chín trước cho công nhân giúp doanh nghiệp và người lao động an tâm sản xuất kinh doanh.
Các điểm tiêm chủng lưu động phải lựa chọn nơi thông thoáng, đảm bảo giãn cách, đảm bảo phòng chống dịch và an toàn tiêm chủng.
Hoạt động tiêm vaccine COVID-19 được triển khai theo đúng quy định của Bộ Y tế, gồm tư vấn, tiêm, theo dõi sau tiêm và xử lý phản ứng.
sau khi tiêm xong thì bệnh nhân sẽ được hướng dẫn để tự theo dõi tại nhà về những triệu chứng khó chịu sau tiêm

Chứng khó chịu sau tiêm thường gặp là những cái triệu chứng như là sốt 38, 39 độ, đau cơ, đau khớp, mệt mỏi hoặc là tiêu chảy nhẹ. Và trong một số trường hợp mà người ta bị những cái phát ban da nặng hơn, hoặc khó thở, hoặc buồn nôn, nôn nhiều thì đó là những cái tình huống mà bệnh nhân nên quay lại tái khám ngay tại cơ sở y tế.
Trong chiến dịch tiêm chủng lớn nhất lịch sử này, thành phố Hồ Chí Minh đã huy động hơn 5.000 nhân viên y tế.
Để triển khai tiêm 836 liều vaccine trong 7 ngày.
Tính đến thời điểm hiện tại, thành phố đã ghi nhận thêm 46 trường hợp nhiễm covid mười chín.
Bao gồm 41 ca là các trường hợp tiếp xúc với các bệnh nhân đã được cách ly.
Năm trường hợp đang điều tra dịch tễ, phân bố tại quận 8 một trường hợp, quận 12 một trường hợp.
Quận Bình Tân hai trường hợp, thành phố Thủ Đức một trường hợp.
Từ giờ ngày 20 tháng 6, thành phố thực hiện chỉ thị 10 của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Người dân cần tuân thủ đúng các quy định, chỉ ra khỏi nhà khi thật sự cần thiết.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng bệnh theo thông điệp 5K của Bộ Y tế khi ra khỏi nhà.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh thì một thông tin đang được nhiều người quan tâm.
Đó là thành phố Hồ Chí Minh đã nhận được bao nhiêu liều vaccine COVID-19.
Và đã được tiêm cho những đối tượng nào?
Tính đến thời điểm hiện tại, thành phố Hồ Chí Minh đã nhận 4 đợt vaccine COVID-19.
Đợt một có 8 liều, đợt hai là 55 liều, đợt ba là 70 liều.
Và đợt 4 là 830.
Như vậy, thành phố Hồ Chí Minh được cấp tổng cộng 969.000 liều vaccine covid mười chín.
Tương đương 96.900 lọ.
Theo tiêu chuẩn một lọ tiêm được 10 mũi tức 10 liều, nếu tiêm tiết kiệm đạt đến 12 mũi.
Do đó, với số lượng 96.900 lọ vaccine được cấp, nếu tiêm tiết kiệm.
Thành phố Hồ Chí Minh có thể tiêm được 1,162 triệu liều.
Trong đó số đã tiêm đã có nhiều nhân viên y tế tuyến đầu đã được tiêm mũi thứ hai.
Theo chỉ đạo của Bộ Y tế, những người tham gia điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Thì phải đảm bảo điều kiện tiêm đủ hai mũi.
Tính đến thời điểm hiện tại, thành phố Hồ Chí Minh đã tiêm xong đợt một.
Đợt 2 và đang tiêm đợt 3 với khoảng 45 người được tiêm.
Đến nay tổng số người tiêm mũi một qua ba đợt là hơn 44.
Tiêm mũi 2 qua ba đợt đã hơn 50.
Đối tượng tiêm là nhân viên y tế tuyến đầu chống dịch.
Nhân viên phục vụ khu cách ly khách sạn, nhân viên sân bay Tân Sơn Nhất.